Thưa quý vị, sau khi lái xe gây tai nạn rồi kéo lê xe máy chạy suốt 2 km.
Và có hành vi xúc phạm chống đối lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Đối tượng Trần Đình Nhất đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 10, xe ô tô do Nhất điều khiển khi đi đến địa bàn xã Kỳ Long.
Thị xã Kỳ Anh thì xảy ra va chạm với xe máy do Cao Thanh Tân điều khiển.
Chở theo Nguyễn Hữu Minh.
Vụ tai nạn làm anh Tân và anh Minh ngã xuống đường nhưng Nhất vẫn không dừng lại.
Mà tiếp tục điều khiển xe ô tô kéo lê xe máy chạy hơn 2 km mới chịu dừng lại.
Khi dừng xe thì Nhất vẫn cố thủ trong xe.
Có những lời lẽ xúc phạm và chống đối lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Tại thời điểm gây tai nạn, Nhất có nồng độ cồn là 1,25 mg trên một lít khí thở.
Đối tượng Trần Văn Thuận trú tại huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh.
vừa bị công an huyện gò dầu gọi là một người đàn ông
Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, giữa Thuận và anh Nguyễn Văn Ngọc đã xảy ra mâu thuẫn.
Do tức giận việc bị anh Ngọc đánh nên Thuận đã lấy cây dựa chạy đi tìm anh Ngọc.
Khi anh Ngọc đang ngồi uống rượu với hai người khác thì bị đối tượng Thuận cầm dựa.
Chém vào vai và đỉnh đầu khiến nạn nhân ngã xuống nền nhà bất tỉnh.
May mắn anh Ngọc được người nhà đưa đi cấp cứu kịp thời nên giữ được mạng sống.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết ngày 13 tháng 10 tới đây thì sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án bạo hành trẻ em đóng đinh vào vùng đỉnh đầu làm tử vong cháu bé 3 tuổi.
Xảy ra hồi đầu năm 2000.
Vụ án đã thu hút sự quan tâm chú ý của và bất bình, bức xúc trong dư luận xã hội.
Bị cáo trong vụ án này là Nguyễn Trung Huyên, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Thạch Thất của thành phố Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về hai tội.
Giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, chị Nguyễn Thị Luyến và anh Nguyễn Trung Huyên.
Chung sống như vợ chồng tại một phòng trọ.
Quá trình chung sống thì Huyên thấy cháu bé 3 tuổi là con riêng của chị Luyến.
Có thái độ không nghe lời nên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc.
Để không phải nuôi dưỡng, không ảnh hưởng đến cuộc sống của Huyên và nhân tình.
Ngày 12 tháng 3 năm 2022, cháu bé tử vong tại bệnh viện do hậu quả.
Của vùng đầu bị tác động bởi 10 dị vật bằng kim loại.
Xuyên qua xương, xuyên qua màng cứng găm vào nhu mô não.
Sau đó thì Nguyễn Trung Huyên bị cơ quan công an bắt giữ để điều tra về hành vi giết người.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, ba đối tượng gồm Trần Trung Tín.
Nguyễn Trọng Nghĩa và Trần Ngọc Xuân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Vào tối ngày 22 tháng 9 tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang Tín đang tàng trữ 100 gram ma túy đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp.
Nguyễn Trọng Nghĩa và Trần Thị Ngọc Xuân khi đối tượng đang trên đường giao ma túy.
Về thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ hơn 100 gram ma túy đá.
mươi triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Liên quan đến đường dây lô đề quy mô lớn vừa bị công an Phú Yên triệt phá.
Vào cuối tháng 8 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Vừa khởi tố thêm 12 bị can trong đường dây này.
Trong đó thì 7 người bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Và 5 người bị khởi tố về tội đánh bạc.
Các đối tượng đều trú tại tỉnh Phú Yên.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố bị can.
Tội tổ chức đánh bạc đối với vợ chồng Lưu Hoàng Phi Hùng, Bùi Thị Tú Trinh.
Cùng chú tại thành phố Tuy Hòa, khởi tố 9 bị can khác với tội đánh bạc.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, đêm ngày 24 tháng 8.
Gần 240 cán bộ chiến sĩ công an ở Phú Yên đồng loạt vây bắt.
Quả tang 22 tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Đường dây đánh bạc này do vợ chồng Lưu Hoàng Phi Hùng, Bùi Thị Tú Trinh điều hành.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 2 tỷ đồng, nhiều loại trang sức kim loại màu vàng.
Một ô tô, 7 mô tô, một két sắt, 55 triệu, 55 điện thoại di động, 7 máy tính bảng.
Năm máy tính xách tay, một máy tính cùng nhiều đồ vật tài liệu khác.
Liên quan đến việc đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức lô đề của các nghi can trên.

một ô tô bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng
một ô tô bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng
một ô tô bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng bảy máy tính bảng
Vụ tai nạn khiến hàng chục hành khách trên hai xe khách hoảng loạn la hét thất thanh, nhiều người đập kính xe thoát ra ngoài.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Một số hành khách bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn cũng làm hai xe khách bị hư hỏng nặng, kính xe vỡ nát.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ngày 5 tháng 10, một vụ tai nạn lao động đã xảy ra tại công trình xây dựng.
Trung tâm Văn hóa Thể thao Truyền hình thị xã Bình Minh, tọa lạc tại xã Mỹ Hòa.
Thị xã Bình Minh, Vĩnh Long, khiến cho một nam công nhân tử vong.
Thông tin ban đầu cho biết khoảng 10 giờ sáng, tại khu vực công trình xảy ra sự cố.
Có khoảng 4 đến 5 công nhân đang đổ bê tông phần tạo mái.
Thì giàn giáo bất ngờ đổ sập khiến mọi người không kịp tháo chạy.
Vụ việc khiến anh Dương Hoàng Phúc, ngụ huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long bị thương.
Được đưa sang bệnh viện ở thành phố Cần Thơ cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Ghi nhận tại hiện trường, công trình đang đổ bê tông được lắp giàn giáo chống đỡ bằng cột sắt.
Dàn tạo mái công trình đang đổ bê tông thì bất ngờ bị sập khoảng 10 m hai.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, các cơ quan chức năng đã có mặt hỗ trợ giải cứu các nạn nhân.
Cũng như phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Trần Đình Nhất.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 10, xe ô tô 7 chỗ do Trần Đình Nhất điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc.
Khi đến địa bàn xã Kỳ Long, thị xã Kỳ Anh thì xảy ra va chạm với xe máy do Cao Thanh Tân.
Trú tại tỉnh Thanh Hóa điều khiển chở theo Nguyễn Hữu Minh trú tại tỉnh Nghệ An.
Vụ tai nạn làm anh Tân và anh Minh ngã xuống đường nhưng Nhất vẫn không dừng lại.
Mà tiếp tục điều khiển xe ô tô kéo lê xe máy chạy hơn 2 km mới chịu dừng lại.
Khi dừng xe lại thì Trần Đình Nhất vẫn cố thủ trong xe.
Có những lời lẽ xúc phạm và chống đối lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Công an thị xã Kỳ Anh đã phối hợp với bảo vệ khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tại thời điểm gây tai nạn, Nhất có nồng độ cồn là 1,25 mg trên một lít khí thở.
Sau 2 ngày khẩn trương điều tra xác minh, công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã bắt khẩn cấp nghi phạm giết nam thanh niên, bỏ thi thể dưới chân cầu Cần Thơ.
Đối tượng tên Kim Văn Khải, sinh năm.
bốn, trú tại thị xã Bình Minh.
Bị bắt khi đang trốn tại tỉnh Sóc Trăng.
Qua làm việc, Khải thừa nhận toàn bộ hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 2 tháng 10.
Người dân phát hiện một nam thanh niên nằm chết tại khu đất trống.
Đoạn dưới chân cầu Cần Thơ, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Nên trình báo công an.
Kết quả khám nghiệm tử thi, trên người nạn nhân có nhiều vết thương gây ra bởi vật sắc nhọn.
Nạn nhân bị sốc máu cấp dẫn đến tử vong.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Kim Văn Hải và thu hồi tài sản là chiếc xe mô tô và hung khí gây án.
Để tiếp tục điều tra vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà của tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa phá thành công chuyên án đánh bạc.
Triệt xóa ba đường dây lô đề trên địa bàn.
Bắt giữ 25 đối tượng, thu giữ hơn 550 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tăng vật có liên quan.
Quá trình bắt giữ khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ hơn 550 triệu đồng tiền mặt.
ba mươi hai điện thoại di động
Một két sắt cùng nhiều tăng vật khác.
Qua đấu tranh, các đối tượng thực hiện đánh bạc với nhau qua điện thoại.
Tiền thắng thua được thanh toán dưới phương thức chuyển khoản ngân hàng.
Và thường xóa sạch dữ liệu sau khi thực hiện.
Nhằm gây khó khăn cho lực lượng trong quá trình điều tra.
Hiện công an huyện Thạch Hà đã quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 17 bị can, ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng cầm đầu.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một ổ nhóm gồm 5 đối tượng gây ra vụ cướp tài sản.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 24 tháng 8 năm 2000.
Tại thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong.
Vừa bị công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh tóm gọn.
Đáng chú ý là 3 trong số 5 đối tượng chưa đủ 18 tuổi.
Khoảng 2 rưỡi sáng ngày 24 tháng 8.
Anh Nguyễn Văn Thuyết nhận được cuộc gọi đón khách.
Tại khu giãn dân thôn Vọng Đông, xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Sau khi đón khách, anh Thuyết đã bị chính nhóm thanh thiếu niên này.
Dùng dao kề cổ khống chế cướp tài sản. Cô này cô cũng đi xe tôi một hai lần rồi. Và xong hôm đấy là đêm là cô ấy gọi xe tôi đến đón. Nhưng khi tôi
Sau khi anh Thuyết chạy thoát ra ngoài và chi hô có cướp.
Các đối tượng nhanh chóng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được tin trình báo từ nạn nhân.
Công an huyện Yên Phong nhanh chóng triển khai đồng bộ các biện pháp.
Bắt giữ được nhóm đối tượng gây ra vụ cướp.
Khi đang lẩn trốn tại Kiên Giang, Bắc Giang và Hà Nội.
Nhóm đối tượng gồm Hoàng Văn Bảo.
là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Chử Văn Cường, Trần Thị An Khương.
Dương Trọng Phú cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Điêu Văn Thịnh, chú tại tỉnh Điện Biên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Cuối tháng 8 có thuê trọ và làm việc thời vụ.
Trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Do không có tiền tiêu xài.
Bảo đã rủ bốn đối tượng còn lại đi cướp taxi. Thì lúc sau khi trốn ra khỏi trọ thì bọn em có ra bãi đất trống. Thì lúc đấy bọn em có bàn bạc là gọi taxi đến để.
Lúc lên xe thì em dí dao vào cổ người taxi.
Thì ba người còn lại là xông vào để buộc tay chân.
Thì lúc đấy người taxi bật tay em ra.
Thì người taxi bỏ chạy thì bọn em cũng bỏ chạy luôn.
Vụ việc xảy ra vào đêm tối, nơi vắng vẻ.
Bị hại không xác định rõ được mặt các đối tượng.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng chia nhau bỏ trốn.
Ở các tỉnh thành khác nhau nên gây rất nhiều khó khăn.
Cho lực lượng công an trong quá trình điều tra bắt giữ.
Trưa ngày 5 tháng 10, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định tạm giữ phiên tòa phúc thẩm.
Đối với bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Giám đốc công ty Diệp Bạch Dương.
Cùng các đồng phạm trong vụ án hoán đổi nhà đất công sản.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 186 tỷ đồng.
Lý do là của việc tạm hoãn là vì thành viên hội đồng xét xử.
Không bảo đảm sức khỏe để tiếp tục phiên tòa.
Trước đó thì phiên xét xử dự kiến diễn ra đến ngày 6 tháng 10.
Phiên xét xử phúc thẩm vụ án dự kiến diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 10.
Sau khi các bác sĩ chuyên khoa tâm thần.
Có mặt theo lệnh triệu tập gấp của tòa.
Kiểm tra và kết luận bà Diệp đủ sức khỏe để tham gia phiên tòa.
Phiên xử bắt đầu bước qua phần tranh tụng vào sáng nay.
Bị cáo Diệp đã đọc 4 trang giấy viết tay kêu oan.
Rằng không thế chấp tài sản 57 Cao Thắng.
Còn đại diện Agribank cũng đưa ra nhiều tài liệu.
Bằng chứng chứng minh tài sản 57 Cao Thắng được thế chấp tại đây.
Phần tranh luận chưa ngã ngũ thì vào đầu giờ trưa, phiên tòa đã được tạm hoãn.
Lý do tạm hoãn là có thành viên hội đồng xét xử.
Không bảo đảm sức khỏe để tiếp tục phiên tòa.
Về vụ án này, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh xử sơ thẩm đã tuyên phạt bà Diệp.
Tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Thành Tài bị tuyên phạt 5 năm tù về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đồng phạm trong vụ án chịu mức án từ 2 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù.
Sau đó, bà Diệp kháng cáo kêu oan.
Ông Nguyễn Thành Tài xin miễn trách nhiệm hình sự.
Công an huyện Long Thành, Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 11 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi chứa chấp sử dụng.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy trong quán bar LV Club, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Các lệnh quyết định nói trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Các đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Gồm Phan Thị Nga là chủ quán LV Club, Phan Thị Thúy An, quản lý nhân viên của quán.
Nguyễn Thế Hải, Nguyễn Phụng Hà Duy, Phan Văn Quang, Đào Công Anh, Nguyễn Hữu Công.
Và Trần Quốc Đạt đều là nhân viên của LV Club.
Võ Minh Thông, Nguyễn Mạnh Thường và Nguyễn Duy Tính cũng bị khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày 18 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động và công an huyện Long Thành kiểm tra hành chính LV Club.
Ở khu Phước Hải, thị trấn Long Thành đã phát hiện 52 trên 180 khách dương tính với chất ma túy.
Trong đó có 4 nhân viên và một bảo vệ của quán.
Tang vật thu giữ gồm 4 gói ma túy đá và nhiều bột ma túy màu trắng rơi vương vãi dưới sàn nhà.
Bảy bình hút shisha, 9 bình chứa khí bóng cười và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Dương cho biết đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng liên quan đến nhóm đối tượng trộm cắp tài sản chuyên nghiệp.
Gây ra hàng chục vụ trộm nóng xe máy của người dân trên địa bàn trong thời gian vừa qua.
Theo thông tin ban đầu, trong tháng 8, trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một liên tiếp xảy ra các vụ đá nóng xe máy của người dân.
Qua điều tra xác minh, lực lượng công an xác định các đối tượng nghi vấn là những đối tượng nghiện ma túy.
Có hàng chục tiền án, gồm Nguyễn Quốc Phong sinh năm 1996, Nguyễn Thanh Dũng sinh năm 1984.
Cùng hộ khẩu thường trú thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, Lê Hải Linh, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương và Nguyễn Văn Tây, sinh năm 1982, ngụ tp Hcm.
Có nhiều biểu hiện bất minh nên đã tập trung làm rõ.
Đến ngày 27 tháng 9, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Linh đang đưa xe mô tô biển kiểm soát 69E1.
Đến cất giấu tại bãi xe siêu thị City Mart.
Qua đấu tranh, Lê Hải Linh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã bàn bạc cùng với đối tượng Nguyễn Văn Tây.
Nguyễn Quốc Phong và Nguyễn Thanh Dũng đi đá nóng xe mô tô.
Sau khi trộm được xe mô tô, các đối tượng sẽ đưa xe mô tô trộm được gửi tại các bãi giữ xe của các siêu thị.
Trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một để chờ mang đi tiêu thụ lấy tiền sử dụng ma túy.
Đối tượng Linh khai nhận từ ngày 1 tháng 8 cho đến khi bị bắt đã thực hiện khoảng 8 vụ trộm xe.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một tiến hành bắt khẩn cấp Nguyễn Thanh Dũng.
Và Nguyễn Văn Tây khi các đối tượng đang lẫn trốn tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa có văn bản số 5923 gửi các bộ ngành địa phương lấy ý kiến các phương án cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện mới.
Trên cơ sở ý kiến của các đơn vị tư vấn, Bộ Công Thương đề xuất phương án biểu giá điện sinh hoạt 5 bậc và 4 bậc.
Phương án 1, cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt theo hướng rút ngắn từ 6 bậc xuống 5 bậc.
Cụ thể bậc 1 cho 100 kWh đầu tiên, bậc 2 từ 101 đến 200 kWh, bậc 3 từ 201 đến 400 kWh, bậc 4 từ 401 đến 700 kWh, bậc 5 từ 701 kWh trở lên.
Phương án 2, cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt theo hướng rút ngắn từ 6 bậc xuống 4 bậc.
Cụ thể bậc 1 cho 100 kWh đầu tiên, bậc 2 từ 101 đến 300 kWh, bậc 4 từ 301.

Bộ Công Thương cho rằng so với phương án 5 bậc thì phương án 4 bậc sẽ làm tăng tiền điện phải trả đối với các hộ có mức sử dụng từ 119 đến 232 kWh một tháng và các hộ có mức sử dụng trên 806 kWh một tháng.
Tuy nhiên thì theo đánh giá sơ bộ thì tác động tăng tiền điện đối với các hộ có mức sử dụng từ 119 đến 232 kWh một tháng là không lớn đối với mức tiền điện tăng thêm.
Tối đa 12.100 đồng một tháng một hộ.
Ngoài ra thì Bộ Công Thương cho rằng phương án 4 bậc sẽ có tác dụng thấp hơn trong việc khuyến khích khách hàng sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả so với phương án 5 bậc. Xin chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, Công an tỉnh An Giang vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Hữu Phước, trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, từ thành phố Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Phước là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang truy nã về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 5 năm 2020, Phước thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tiền Sở Thượng và điều hành hoạt động 5 công ty do người khác đứng tên.
Trong quá trình điều hành hoạt động 6 công ty trên, Phước xuất bản 997 tờ hóa đơn ghi khống 2 triệu mét khối cát cho hai công ty của Lê Thanh Vân, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, với tổng số tiền trên hóa đơn là trên 102 tỷ đồng.
Phước thu lợi từ việc bán hóa đơn cho Vân trên 3 tỷ đồng.
Vân đem bán lại thu lợi trên một.
Trong quá trình điều tra, Phước đã bỏ trốn khỏi địa phương. Sau thời gian lẩn trốn, tối ngày 3 tháng 10, Phước bị công an tỉnh An Giang phối hợp cùng với công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ tại bệnh viện 115.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp vừa kiểm tra và bắt quả tang một đối tượng đang tàng trữ, kinh doanh, mua bán động vật hoang dã trái phép tại khu vực chợ Cao Lãnh thuộc phường 3 thành phố Cao Lãnh, qua đó thu giữ 30 kg động vật hoang dã.
Vào lúc 14 h ngày hôm qua ngày 4 tháng 10, tại khu vực chợ thuộc phường 3 thành phố Cao Lãnh, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp bắt quả tang Võ Thị Kim Phương, sinh năm 1976, ngụ tại xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh, đang có hành vi tàng trữ, kinh doanh, mua bán động vật hoang dã trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 2 kg chim vạc, 8 kg rùa 3G và 20 kg rắn hổ hành. Qua làm việc thì Phương hoàn toàn không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc số động vật hoang dã trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc và bàn giao toàn bộ số động vật hoang dã cho Chi cục Kiểm lâm tỉnh xử lý.
Thưa quý vị, ngày hôm nay mùng 5 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xác nhận thông tin hình ảnh hai chiến sĩ cảnh sát giao thông dùng xe mô tô đặc chủng dẫn đường cho một gia đình đưa con đi cấp cứu trong một video đang được lan truyền trên mạng xã hội là cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Đoạn video ghi lại hình ảnh hai chiến sĩ cảnh sát giao thông đang chạy xe mô tô đặc chủng dẫn đường.
Theo chủ nhân những hình ảnh này cho biết, con gái anh ốm phải đi bệnh viện gấp nhưng gặp ùn tắc trên đường vành đai 3 trên cao nên đã được hai cảnh sát giao thông dẹp đường, cho đi làn khẩn cấp để đến bệnh viện kịp thời.
Anh cũng gửi lời cảm ơn tới hai chiến sĩ.
Chia sẻ về hành động này, hai chiến sĩ cho biết khi thấy cặp vợ chồng và hai cháu bé trên xe đang đưa con đến bệnh viện cấp cứu mà đường bị ùn tắc phải dừng lại để chăm sóc con, hai chiến sĩ đã nhanh chóng mở đường cho chiếc xe di chuyển trong làn đường khẩn cấp.
Theo các anh, đây là một việc bình thường vì ai trong hoàn cảnh đó cũng sẽ tìm mọi cách giúp đỡ như vậy.
Nhưng sau khi đoạn video được đăng tải, đã có rất nhiều phản hồi tích cực từ cộng đồng mạng.
Hành động của hai chiến sĩ cảnh sát giao thông tạo thêm ấn tượng tốt đẹp về lực lượng công an nhân dân, luôn sẵn sàng giúp đỡ người dân trong lúc gặp khó khăn.
Ngoài ra, từ việc này, nhiều người cũng nhận thức được về tầm quan trọng của làn khẩn cấp trên các tuyến đường cao tốc như đường vành.